Xin chào quý vị và các bạn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày nghỉ lễ tiếp theo.
Vẫn là nơi có mưa nhiều nhất trên cả nước.
Có những điểm mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét và gió giật mạnh.
Gây nguy hiểm cho các hoạt động ngoài trời.
Ban ngày thời tiết thuận lợi hơn, ít mưa, có nắng gián đoạn.
Với thời tiết mát mẻ tại Tây Nguyên và mức nhiệt vừa phải tại Nam Bộ.
Tại các tỉnh phía Bắc miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay và ngày mai trời phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất duy trì ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có nắng gián đoạn vào ban ngày.
Và mưa rông xuất hiện rải rác về chiều tối.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên khu vực không biến động đáng kể.
Mức nhiệt độ cao nhất trưa chiều phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Quay trở ra các tỉnh miền Bắc của nước ta, dự báo ở Bắc Bộ sẽ ít mưa.
Trong ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Nắng nóng cục bộ còn xảy ra ở vùng đồng bằng và một số tỉnh.
Thuộc vùng núi như Hà Giang, Cao Bằng cũng như Lào Cai.
Thưa quý vị, vào chiều nay, vị trí tâm bão số 3 ở trên vùng biển.
Phía tây nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, đến ngày bốn tháng 9 suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vùng biển phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió bão mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 10, giật cấp.
12, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Từ gần sáng ngày ba tháng 9, vùng biển phía đông của Vịnh Bắc Bộ.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.